Không có triệu chứng nặng nề ngoài những mụn nước có thể dẫn đến nhiễm trùng huyết, viêm não. Phụ nữ mang thai có thể gây ra sảy thai hoặc để lại dị tật cho thai nhi.
Bệnh xảy ra ở mọi lứa tuổi, thường gặp vào mùa đông xuân.
Trước tình hình bệnh thủy đậu xuất hiện nhiều trên địa bàn phạm vi toàn tỉnh, ngành y tế tỉnh Kon Tum khuyến cáo người dân.
Để mà chủ động mà phòng chống cái bệnh thủy đậu này bằng cách thứ nhất là tránh hạn chế tiếp xúc và tập trung ở những nơi đông người.
Thứ hai nữa là khi mà mắc bệnh thủy đậu thì học sinh hoặc là bậc cha mẹ phải cho con em nghỉ học, hoặc là đi làm ở cơ quan nhà nước thì mình cũng phải nghỉ khoảng từ 7 đến 10 ngày để phòng tránh lây lan.
Cái thứ ba nữa là mình hiện nay là vaccine mà phòng bệnh thủy đậu này hiện nay đang có ở trung tâm y tế dự phòng.
Thì là các cái bậc cha mẹ có thể nên chủ động trong cái phòng chống.
Thủy đậu này thì đưa con em đến trung tâm y tế dự phòng để tiêm phòng vaccine thủy đậu.
Bệnh thủy đậu là bệnh cấp tính do virus Varicella zoster dễ lây lan từ người qua người qua đường hô hấp, thông qua tiếp xúc trực tiếp, qua dịch tiết mũi họng, dịch từ nốt phòng thủy đậu.
Vụ xuân năm 2017 tại Nghệ An đã cơ bản cấy xong diện tích lúa.
Tuy nhiên, ở các ruộng lúa vừa mới xuống giống tại huyện Anh Sơn đã phải đối mặt với nạn ốc bươu vàng phá hoại trên diện rộng.
Vụ xuân năm nay toàn xã Phúc Sơn, huyện Anh Sơn gieo cấy 329 hectare.
Từ trước Tết, ốc bươu vàng đã xuất hiện trên diện rộng, chúng sinh sôi nảy nở rất nhanh.
Đến thời điểm này đã có 10 hectare bị ốc bươu vàng phá hại tại các thôn của huyện Anh Sơn.
Hiện nay xã đang chỉ đạo bà con khẩn trương tập trung mọi nguồn lực ra đồng tiêu diệt ốc bươu vàng để tránh phát sinh thành dịch.
Vừa dặm dặm vừa bắt ốc bươu vàng bằng các cái phương tiện là thủ công.
Sau khi bắt những con to rồi thì con nhỏ thì không, con nhỏ thì ta thì dùng thuốc ta phun. Như vậy là hiện tại bây giờ là hiện tại số ốc bươu vàng là con to số lượng là rất giảm rất nhiều, chỉ có con.
Vụ xuân năm nay, toàn huyện Anh Sơn gieo cấy 2.248 ha lúa xuân.
Trong đó có đến 34 hectare lúa bị ốc bươu vàng phá hoại.
Tập trung ở các xã Khai Sơn, Phúc Sơn, Bình Sơn, Lĩnh Sơn, Đức Sơn, Vĩnh Sơn.
Với mật độ trung bình từ 0,5 con trên 1 m hai.
Nơi cao từ 1 đến 3 con trên 1 m hai.
Có nơi cục bộ 6 con trên một mét vuông.
Biện pháp thứ nhất là biện pháp thủ công.
Tức là bà con chúng ta là khi trên cái diện tích mà chưa phun thuốc.
Thì chúng ta bắt cái ốc bươu vàng này để về làm cái nguồn thức ăn cho ngan, cho vịt rất là tốt, giàu dinh dưỡng.
Biện pháp thứ hai đó là biện pháp hóa học.
Thì chúng ta sử dụng cái thuốc là VT đạt.
Chúng ta phun thì khi là coi như là nước đưa vào là lắp sắp khoảng 3 đến 4 cm, chúng ta phun rất lâu có hiệu quả.
Thì đối với cái loài ốc bươu vàng này là nếu như chúng ta mà không theo dõi thì sau khi gieo.
Lúa đã lên 2 đến 3 lá và hợp tác xã đã đưa nước vào ruộng thì giai đoạn này là gây hại rất lớn.
Hoặc là sau khi chúng ta cấy xong mà chúng ta đã có nước rồi thì ốc bươu vàng này cắn ngang cây và có những ruộng là có thể bị mất trắng.
Trong thời gian tới thì cũng kính mong bà con chúng ta là tỉa dặm kịp thời và bắt không thấy hết thì chúng ta có thể là sử dụng cái biện pháp khoa học.
Trước tình trạng ốc bươu vàng phá hoại, bà con nên chủ động, tích cực thăm đồng để phát hiện và trừ các loại sâu bệnh khác.
Nhằm bảo đảm cho cây lúa xuân sinh trưởng và phát triển tốt.
Sau một tuần phát hiện hai ổ dịch lở mồm long móng tại xã Đức Lập, huyện Đức Thọ và phường Bắc Hồng, thị xã Hồng Lĩnh.
Chi cục Chăn nuôi và Thú y Hà Tĩnh đang cùng với các địa phương nỗ lực khống chế dập dịch, không để dịch bệnh lây lan ra bên ngoài.
Theo lãnh đạo Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Hà Tĩnh, từ ngày 2 tháng 2 đến ngày 8 tháng 2 trên địa bàn tỉnh đã xuất hiện hai ổ dịch lở mồm long móng.
Ở 12 hộ dân với tổng số 28 con trâu bò mắc bệnh.
Ngay sau khi phát hiện các ổ dịch, Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Hà Tĩnh đã phối hợp với các địa phương tiến hành cách ly các vật nuôi nhiễm bệnh.
Giao cho các hộ gia đình không được đưa con vật nhiễm bệnh ra khỏi địa bàn, hướng dẫn người dân chăm sóc, điều gia súc nhiễm bệnh.
Lập các kiểm dịch ở hai đầu ổ dịch nhằm hạn chế người ra vào và làm lây lan dịch bệnh, đồng thời triển khai tiêm phòng vaccine tại những địa phương có dịch.
Dịp Tết Nguyên đán 2017 vừa qua.
Dù nhu cầu tiêu thụ thịt heo tăng cao, nhưng vẫn không thể kéo giá heo hơi tại đồng bằng sông Cửu Long thoát khỏi tình trạng bị sụt giảm xuống ở mức thấp kỷ lục trong nhiều tháng vừa qua.
Thời gian qua, giá heo hơi loại 1 tại nhiều tỉnh thành vùng đồng bằng sông Cửu Long chỉ còn ở mức 31 ba mươi 3 đồng một kg, tương đương 3,1 ba 3 triệu đồng một tạ.
Heo hơi loại 2, loại 3 có giá chỉ 27 ba mươi đồng một kg, tương đương 2,7 ba triệu đồng một tạ.
Như vậy, nếu so với cùng kỳ
Giá heo hơi hiện thấp hơn ít nhất 1,2 triệu đồng một tạ.
Theo nhiều người chăn nuôi heo, xuất bán heo hơi với giá như vừa qua, họ đã bị lỗ vốn trên 1 triệu đồng một con heo khoảng 100 kg.
Giá heo hơi giảm mạnh được cho là do thời gian qua, người dân tại nhiều tỉnh thành trong nước đã đẩy mạnh phát triển chăn nuôi làm nguồn cung heo hơi tăng mạnh.
Trong khi đó, việc tiêu thụ heo hơi của nhiều hộ gia đình hầu như còn phụ thuộc hoàn toàn vào thương lái nên rất dễ bị ép giá.
Trong những năm qua, Hội Phụ nữ tỉnh Hải Dương đã đẩy mạnh hoạt động tuyên truyền, giáo dục, vận động cán bộ hội viên phụ nữ tích cực tham gia bảo vệ môi trường, góp phần quan trọng trong việc giữ gìn cảnh quan môi trường xanh sạch đẹp.
Nhận thức được tầm quan trọng và trách nhiệm bảo vệ môi trường đối với việc nâng cao sức khỏe, cải thiện điều kiện sống.
Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Hải Dương đã tập trung chỉ đạo Hội Liên hiệp Phụ nữ các cấp cơ sở đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động, giáo dục, giúp cho phụ nữ và nhân dân nhận thức sâu sắc về tác hại của ô nhiễm môi trường.
Từ đó có những hành vi thân thiện với môi trường, chung tay góp sức xây dựng môi trường xanh sạch đẹp.
Trước hết là chúng tôi tập trung cho công tác tuyên truyền giáo dục, nâng cao cái nhận thức và cái kiến thức về bảo vệ môi trường cho cán bộ hội viên và các tầng lớp phụ nữ trong tỉnh.
Thông qua các cái hoạt động truyền thông hiệu quả, ví dụ như là thông qua các cái buổi tập huấn, rồi các cái buổi sinh hoạt chi tổ phụ nữ, rồi các cái sinh hoạt câu lạc bộ phụ nữ về bảo vệ vệ sinh môi trường.
từ năm hai nghìn mười hai tới nay hội đã phối hợp với các cấp cơ sở đẩy môi trường
Hội đã phối hợp với các ngành liên quan tổ chức gần 1.600 lớp tập huấn về môi trường cho gần 169.000 hội viên, biên soạn in 1.800 cuốn sổ tay tuyên truyền về nước sạch, vệ sinh môi trường, 500 cuốn sổ tay phụ nữ bảo vệ môi trường và hàng ngàn tờ rơi, khẩu hiệu.
Trong đó mô hình vận động nhân dân xây dựng mô hình xử lý rác thải sinh hoạt tại gia đình đem lại hiệu quả thiết thực, góp phần hoàn thiện tiêu chí môi trường trong xây dựng nông thôn mới tại địa phương.
Trước đây phần lớn rác thải tại các hộ dân thường mang chôn, lấp trong vườn. Sau khi mô hình hố rác gia đình kiểu mới do Hội Phụ nữ triển khai, rác thải đã được phân loại, xử lý ngay tại nhà nên rất thuận lợi cho việc thu gom rác thải và bảo vệ môi trường.
Để cái mô hình hố rác gia đình này nó có hiệu quả hơn nữa thì thời gian tới là ban chấp hành Hội Phụ nữ xã chúng tôi đã ra mắt câu lạc bộ bảo vệ môi trường.
Kết hợp với lại.
Các ban ngành đoàn thể trong thôn vận động tuyên truyền sâu rộng hơn nữa để cho tất cả các hội viên trong toàn xã hiểu được cái việc bảo vệ môi trường quan trọng như thế nào.
Việc xử lý rác thải tại hộ bằng hố rác gia đình đã thực sự mang lại hiệu quả thiết thực, trước hết là thay đổi nhận thức của người dân về bảo vệ môi trường, tiếp đó là góp phần giảm thiểu ô nhiễm, làm cho cảnh quan môi trường nông thôn xanh sạch đẹp.
Sự tuyên truyền của Hội Phụ nữ xã thì tôi cảm thấy xây dựng hố rác gia đình.
Rất thiết thực trong cái việc này để bảo vệ môi trường chung cho ngày thêm sạch đẹp.
Tại Hải Dương, làn sóng bảo vệ môi trường của cán bộ hội viên phụ nữ có sức lan tỏa sâu rộng đến người dân. Điều này thúc đẩy các hoạt động bảo vệ môi trường ngày càng thiết thực, nâng cao tinh thần đoàn kết, chung sức đồng lòng trong cán bộ hội viên phụ nữ, góp phần thực hiện nếp sống văn minh, gia đình hạnh phúc, nâng cao chất lượng cuộc sống, hướng đến xây dựng xã hội ngày càng văn minh, giàu đẹp.
Đây là lần thứ 8 lễ hội được tổ chức, trong đó phần lễ có các nghi lễ như cúng thổ công, tri ân các anh hùng liệt sĩ, lễ lồng tồng tức xuống đồng, phần hội với nhiều trò chơi văn hóa dân gian như tung còn, kéo co, thi gói bánh chưng, quay heo.
Ngoài ra còn có các hoạt động văn hóa văn nghệ, cắm trại.
Và các môn thể thao giữa các đơn vị thôn buôn trong địa bàn xã.
Lễ hội nhằm cầu mưa thuận gió hòa, mùa màng tươi tốt, đồng thời gìn giữ những phong tục, tập quán, các giá trị văn hóa của đồng bào các dân tộc phía Bắc như Tày, Nùng, Mông, Dao, Thái.
Lễ hội tái hiện không gian văn hóa Việt Bắc trên đất Tây Nguyên này sẽ kết thúc vào ngày 11 tháng 2.
Tại Hà Nội, họa sĩ Lê Thiết Cương đã giới thiệu tới công chúng yêu nghệ thuật triển lãm độc đáo mang tên Thơ và Gốm và ra mắt cuốn sách cùng tên.
Triển lãm đã thu hút được đông đảo giới nghệ sĩ và công chúng yêu nghệ thuật đến tham dự.
Triển lãm gồm 40 tác phẩm gốm do họa sĩ Lê Thiết Cương minh họa những câu thơ mà anh chọn của 40 nhà thơ Việt Nam như Văn Cao, Hoàng Trung Thông, Lưu Quang Vũ, Đào Trọng Khánh, Thuận Hữu.
Đây là những tác phẩm gốm độc bản do nghệ nhân làng Bát Tràng vuốt tay, nung bằng củi trong lò bầu truyền thống thay vì lò ga phổ biến hiện nay.
Viết và minh họa thơ trên gốm là ý đồ của họa sĩ Lê Thiết Cương nhằm làm cho thơ trở thành hình, thành màu, thành đậm nhạt, thành mảng, để thơ có thêm một đời sống khác, để người đọc có thêm một cách đọc khác và để thơ được ở trong một không gian khác dài rộng hơn.
Cùng với triển lãm, họa sĩ Lê Thiết Cương cũng đã cho ra mắt tập Thơ gốm với nội dung là những tác phẩm trưng bày trong triển lãm.
Còn tại Hải Phòng, chiều ngày 10 tháng 2 đã diễn ra triển lãm thư pháp Việt Thảo của nhà thư pháp Hoàng Lại Tường.
Với gần 48 tác phẩm thư pháp được thể hiện bằng lối viết Việt thảo, lối viết phăng phóng khoáng kết hợp với sự ngẫu hứng của thảo thư, mang lại cho người xem nhiều cảm xúc.
Đây là thành quả 20 năm miệt mài sáng tạo nghệ thuật của nhà thư pháp Hoàng Lại Tường.
Các thư pháp được trưng bày là những bài thơ, câu đối của các bậc hiền nhân, những nhà văn hóa, lãnh tụ, được thể hiện bằng những nét bút phóng khoáng như những cung bậc, tình cảm của tác giả thả hồn vào vườn hoa thư pháp Việt Nam.
Triển lãm mở cửa đến hết ngày 19 tháng 2. Trong phần.